Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra thông báo về việc ra các quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với 3 bị can trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố. Cụ thể như sau.
1. Ông Nguyễn Hồng Hà, sinh năm 1964, nguyên cán bộ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Osaka, Nhật Bản, về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Bà Nguyễn Lê Ngọc Anh, sinh năm 1988, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Ông Hoàng Anh Kiếm, sinh năm 1978, nghề nghiệp tự do, về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở đối với bị can Nguyễn Lê Ngọc Anh, Nguyễn Hồng Hà và Hoàng Anh Kiếm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.